Cũng liên quan đến tình trạng thiếu xăng, tại phiên họp về tình hình phát triển kinh tế xã hội 10 tháng đầu năm của Thành phố Hồ Chí Minh.
Vào chiều ngày 1 tháng 11, Giám đốc Sở Công Thương Bùi Tá Hoàng Vũ cho biết, tính đến 12 giờ cùng ngày.
Có 108 cửa hàng thiếu xăng trên tổng số 550 cửa hàng trên toàn địa bàn.
Và những cửa hàng này vẫn mở cửa nhưng chỉ bán dầu. Ngoài ra thì còn 4 cửa hàng khác đang tạm đóng cửa để sửa chữa.
Sở Công Thương tp Hcm cho biết khác với Hà Nội và các tỉnh thành phía Bắc.
Thị trường xăng dầu tp hcm có tỷ trọng lớn của khối doanh nghiệp tư nhân, doanh nghiệp nhà nước chỉ chiếm 25% thị phần.
Trong khi đó, giá xăng tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội được quy định thống nhất.
Nhưng chi phí vận chuyển từ nhà máy về hai địa phương lại khác nhau.
Vì vậy, thành phố Hồ Chí Minh hy vọng thời gian tới trong điều hành giá xăng dầu.
Liên Bộ Tài chính Công Thương sẽ ghi nhận đầy đủ chi phí để có giải pháp điều hành ổn định hơn.
Còn hiện tại, mỗi kỳ điều hành giá xăng dầu đều gây sốc thị trường.
Khiến nhu cầu của người dân chưa được đáp ứng thuận lợi.
Tình trạng thiếu hụt vẫn đang xảy ra tại một số khu vực.
Chủ yếu là cửa hàng nhỏ lẻ như Củ Chi, Hóc Môn, Bình Tân, Bình Chánh, quận 12.
Từ 15 h ngày 1 tháng 11, giá xăng dầu tiếp tục được điều chỉnh tăng lần thứ ba liên tiếp.
Trong đó xăng E5 RON 92 tăng 380 đồng mỗi lít, RON 95 tăng 410 đồng mỗi lít.
Sau khi tăng, mức giá bán lẻ tối đa với xăng E5 RON 92 là 21.870 đồng mỗi lít.
Và xăng RON 95 là 22.750 đồng mỗi lít.